Ngày 19 tháng 3, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã đến thăm và làm việc với tỉnh Đắk Nông.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh, bảo vệ xây dựng tuyến biên giới trên địa bàn.
Đến thăm và làm việc tại xã biên giới Quảng Trực, Chủ tịch nước vui mừng trước sự thay đổi toàn diện của xã.
Đồng thời đề nghị cấp ủy, chính quyền và nhân dân Quảng Trực phải đẩy mạnh tăng gia sản xuất.
Áp dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, không để lãng phí tài nguyên đất và nguồn nước.
Thăm làm việc với Trung đoàn Kinh tế Quốc phòng 726, Binh đoàn 16, đứng chân trên địa bàn xã Quảng Trực.
Chủ tịch nước biểu dương đơn vị đã đoàn kết trên dưới một lòng, vượt qua khó khăn.
Chủ động đề ra nhiều chủ trương, giải pháp phù hợp với tình hình đơn vị, địa phương để hoàn thành tốt nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, bảo vệ vững chắc vùng biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Nói chuyện với cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng 763, Chủ tịch nước lưu ý chiến sĩ đồn biên phòng Đắc Song nói riêng.
Và lực lượng biên phòng Đắk Nông nói chung cần làm tốt hơn nữa công tác dân vận, xây dựng thế trận lòng dân vững mạnh.
Làm tốt công tác đối ngoại quốc phòng, phối hợp tốt với lực lượng vũ trang của nước bạn Campuchia.
Qua đó xây dựng tuyến biên giới lòng dân hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Chủ tịch nước cũng đã nghe lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Đắk Nông trình bày báo cáo kết quả và mục tiêu chính.
Trong phát triển kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh và tình hình dân cư trên tuyến biên giới.
Trước đó, Chủ tịch nước đã đến thăm, tặng quà gia đình già làng Điểu Cơ ở Bon Bu Crac Prang.
Và gia đình ông Điểu Toi, Bu Brăng tại xã Quảng Trực.